Thưa quý vị, sáng nay 20 tháng 11 với hơn 90% đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Bộ luật gồm 17 chương, 220 điều, quy định tiêu chuẩn lao động, quyền, nghĩa vụ.
Trách nhiệm của người lao động, người sử dụng lao động, tổ chức đại diện người lao động tại cơ sở.
Tổ chức đại diện người sử dụng lao động trong quan hệ lao động và các quan hệ khác.
Liên quan trực tiếp tới quan hệ lao động, quản lý nhà nước về lao động.
Theo đó, về thời giờ làm việc bình thường giữ nguyên như bộ luật hiện hành.
Tức là thời giờ làm việc bình thường không quá 8 giờ trong một ngày và không quá 48 giờ trong một tuần.
Đồng thời, giữ quy định, nhà nước khuyến khích người sử dụng lao động thực hiện tuần làm việc 40 giờ đối với người lao động.
Về mở rộng khung thỏa thuận thời giờ làm thêm tối đa quy định tại điều 104.
Bộ luật không nâng khung thỏa thuận làm thêm giờ tối đa từ 300 giờ lên 400 giờ một năm mà quy định như Bộ luật Lao động hiện hành. Tuy nhiên.
Bộ luật sửa đổi có nâng thời hạn làm thêm giờ tối đa trong tháng từ 30 giờ lên 40 giờ.
Và bổ sung cụ thể các trường hợp được tổ chức làm thêm giờ từ trên 200 giờ đến 300 giờ trong một năm.
Liên quan đến quy định tăng tuổi nghỉ hưu được nhiều người lao động quan tâm.
Bộ luật Lao động sửa đổi quy định tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
được điều chỉnh theo lộ trình cho đến khi đủ sáu mươi hai tuổi

và đủ sáu mươi tuổi đối với lao động nữ vào năm hai nghìn ba mươi năm
Kể từ năm 2021, tuổi nghỉ hưu của người lao động trong điều kiện lao động bình thường.
Là đủ 60 tuổi 3 tháng đối với lao động nam và đủ 55 tuổi 4 tháng đối với lao động nữ.
Sau đó, cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với lao động nam và 4 tháng đối với lao động nữ.
Người lao động làm việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm có thể nghỉ hưu ở tuổi thấp hơn.
Lao động trình độ chuyên môn kỹ thuật cao được nghỉ hưu muộn hơn nhưng không quá 5 năm so với quy định.
Một trong những vấn đề được người lao động quan tâm từ khi Bộ luật Lao động sửa đổi được đưa ra bàn thảo.
Đó là việc tăng tuổi nghỉ hưu.
Sau nhiều lần tiếp thu lấy ý kiến của người lao động, các chuyên gia, các đại biểu Quốc hội.
Thì Bộ luật Lao động sửa đổi lần này được quy định theo hướng tăng theo lộ trình.
Tuổi nghỉ hưu của nước ta đang được quy định là 60 đối với nam, 55 đối với nữ.
Và độ tuổi nghỉ hưu này đã duy trì từ rất lâu.
Trong khi đó, tuổi thọ trung bình của người Việt Nam đã tăng từ 59 lên 73 tuổi.
Dẫn đến nguy cơ thiếu hụt nguồn lao động khi chỉ số già hóa tăng.
Và nguy cơ vỡ quỹ bảo hiểm xã hội trong 20 năm tới.
Chúng ta bắt đầu đến giai đoạn thiếu chất, thiếu nguồn nhân lực.
Có nghĩa là cung lao động bắt đầu thấp hơn cầu sử dụng.
Thì nâng tuổi nghỉ hưu để chúng ta giải quyết vấn đề nguồn nhân lực cho phát triển kinh tế xã hội.
Đấy là một cái điểm hết sức là cơ bản.
Thứ hai, nâng tuổi nghỉ hưu là cũng chính là chúng ta tạo cơ hội cho người lao động.
Được đóng góp cống hiến khi người ta đã kéo dài thời gian lao động.
Đã có khả năng, kỹ năng lao động, đã có kinh nghiệm quản lý.
Thì chất lượng nguồn nhân lực của chúng ta sẽ nâng lên.
Và rõ ràng nó cũng góp phần để chúng ta cân bằng quỹ hưu trí trong tương lai.
Cái việc mà điều chỉnh tuổi nghỉ hưu thì nó là xu hướng chung của thế giới.
Nhưng mà cũng chưa bao.
Là dễ với bất cứ một quốc gia nào.
Vì nó tác động đến hàng chục triệu người lao động.
Và trong mỗi hoàn cảnh, trong mỗi đối tượng cụ thể thì cái cách ứng xử phải khác nhau.
Thế thì có thể nói rằng cái chủ trương chung đấy và Quốc hội kỳ này.
Thông qua cái điều chỉnh tuổi nghỉ hưu này theo cái lộ trình là tăng dần.
Trước băn khoăn của nhiều người lao động làm việc ở những ngành, nghề, lĩnh vực.
Công việc nặng nhọc, độc hại và vùng khó khăn không muốn tăng tuổi nghỉ hưu.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đào Ngọc Dung cho biết, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã lấy ý kiến.
Của các bộ ngành địa phương doanh nghiệp xác định 1.810 ngành nghề.
Lĩnh vực công việc nặng nhọc độc hại.
Những lao động nằm trong ngành nghề này sẽ thuộc nhóm nghỉ hưu sớm.
Thậm chí có thể nghỉ sớm tới 10 năm.
Tôi muốn báo cáo lại để mọi người hiểu rằng đây là điều chỉnh tuổi nghỉ hưu chung.
Và điều chỉnh trong điều kiện những người lao động bình thường.
Còn lại đối tượng đặc thù.
Thì sẽ có hướng dẫn rất cụ thể.
Chẳng hạn hiện nay chúng ta có 1.810 ngành nghề, lĩnh vực công việc nặng nhọc độc hại.
Và vùng khó khăn thì cái số này nó khoảng 3 triệu người.
Thì 3 triệu người này chắc chắn sẽ được nghỉ hưu sớm hơn khoảng 5 năm và thậm chí sâu hơn.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là khi tăng tuổi nghỉ hưu theo phương án mới này.
Thì liệu quyền lợi của họ có được bảo đảm?
Tôi rất mong muốn nó có một cái bộ luật thứ hai đi kèm.
Đấy là cái chính bảo hiểm xã hội.
Bởi vì.
Khi người ta nghỉ hưu và đồng thời với cái quyền người ta đã đóng góp.
Thì có được quyền hưởng thụ những cái thành quả người ta đóng góp.
Thì rõ ràng là chúng ta cũng phải có chính sách gọi là khuyến khích và hỗ trợ.
Bổ kèm, bổ trợ kèm.
Đặc biệt là đối với cái lương hưu và trợ cấp.
Thì tôi cho rằng như vậy nó sẽ thuận hơn trong quá trình triển khai.
Có thể nói, việc tăng tuổi nghỉ hưu mang tính chất chiến lược.
Nhằm đi trước đón đầu với thách thức già hóa dân số.
Vừa giải quyết mục tiêu tăng trưởng kinh tế xã hội.
Vừa bảo đảm công ăn việc làm, bảo toàn, phát triển bền vững quỹ bảo hiểm.
Giải quyết hài hòa việc bình đẳng và tiến tới giảm dần khoảng cách về giới.
Tuy nhiên, việc tăng tuổi nghỉ hưu cần đi kèm với quyền lợi mà người lao động đã đóng góp.
Trong đó có quyền hưởng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.